Từ đầu năm đến nay đã có 6 tỉnh bùng phát dịch cúm gia cầm H5N1.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ, các cơ quan chuyên môn của ngành nông nghiệp.
Cùng các địa phương và người chăn nuôi đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ đàn gia cầm và sức khỏe người dân.
Gia đình anh Cường ở xã Trạm Thản, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ hiện đang nuôi trên 10.000 con gà.
Nuôi gà nhiều năm nên anh có kinh nghiệm phòng chống dịch cho đàn gia cầm.
Theo anh Cường, khi thời tiết giao mùa, nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào chuồng trại là rất cao.
Đặc biệt là dịch cúm gia cầm H5N1.
Khi dịch đã xuất hiện thì rất khó dập, do đó anh đã chủ động áp dụng các biện pháp phòng chống cúm gia cầm.
Theo khuyến cáo của cơ quan thú y.
Tháng 4, tháng 5 mà cái thời điểm giao mùa thì cái nguy cơ dịch bệnh, đặc biệt là dịch cúm gia cầm thì rất cao. Nên là chúng tôi phải phòng thường xuyên, là phòng bệnh, dịch bệnh, tiêm phòng, khử khuẩn, tăng cường về sức đề kháng như bổ sung vitamin, thuốc bổ, tăng sức đề kháng cho con vật nuôi nó được khỏe mạnh. Huyện Phù Ninh hiện có gần 12.000 hộ chăn nuôi gia cầm với tổng đàn gần 1,1 triệu con.
Trước diễn biến của tình hình dịch cúm gia cầm H5N1, trạm chăn nuôi và thú y huyện cùng với các xã tuyên truyền.
Cung cấp vật tư, hướng dẫn người chăn nuôi các biện pháp phòng chống để ngăn chặn dịch xâm nhập vào địa bàn.
Trong thời gian tới, trạm chăn nuôi thú y chúng tôi sẽ tăng cường công tác giám sát dịch bệnh trên đàn vật nuôi.
Đặc biệt là đối với lại dịch bệnh cúm gia cầm, đồng thời sẽ phối hợp với lại các đơn vị chức năng.
Các cơ quan liên quan để giám sát hoạt động vận chuyển, giết mổ gia cầm, buôn bán gia cầm với mục đích để giảm.
Cái nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm vào địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện chưa có dịch cúm gia cầm H5N1.
Việc cơ quan chuyên môn và các địa phương chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Sẽ hạn chế được thiệt hại khi dịch bệnh xảy ra.